Liên quan đến hoạt động của các loại máy bay không người lái trên địa bàn thành phố Hồ Chí Minh.
Ubnd tp vừa chỉ đạo các đơn vị tổ chức thực hiện nghiêm quy định về quản lý máy bay không người lái.
Và các phương tiện bay siêu nhẹ để bảo đảm an toàn trật tự xã hội.
Thành phố yêu cầu tăng cường quản lý các hoạt động xuất nhập khẩu, sản xuất, kinh doanh máy bay không người lái.
Và các phương tiện bay siêu nhẹ, cũng như tăng cường kiểm tra các tổ chức cá nhân sử dụng máy bay không người lái.
Và các phương tiện bay siêu nhẹ khi đã được cấp phép.
Tuyệt đối không để các hành vi lợi dụng hoạt động bay để tuyên truyền quảng bá các hình ảnh xấu.
Độc hại, giải truyền đơn chống phá Đảng, nhà nước, sử dụng chất cháy, chất nổ đe dọa tính mạng.
Của các tổ chức cá nhân làm ảnh hưởng đến an ninh quốc gia, trật tự an toàn xã hội.
Đặc biệt, triển khai các tổ tuần tra kiểm soát, kịp thời phát hiện và xử lý các máy bay không người lái.
Và các phương tiện bay siêu nhẹ vi phạm có nguy cơ uy hiếp an toàn hàng không.
Ở khu vực xung quanh sân bay quốc tế Tân Sơn Nhất.